Liên quan đến vấn đề mở lại trường học và người lao động quay trở lại làm việc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh phải kiểm soát dịch cho tốt.
Cùng với đó là phải mở cửa trường học thì người lao động mới yên tâm quay trở lại làm việc.
Bởi họ sợ nhất là quay lại làm việc, rồi lại dịch, lại phải tìm cách đối phó và trở về quê.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, cần xem xét việc dịch chuyển 1,3 triệu người.
Ở khu vực Đông Nam Bộ về quê vừa qua theo các nhóm khác nhau.
Theo Phó Thủ tướng có 4 nhóm cơ bản.
Thứ nhất là người lao động có hợp đồng lao động dài hạn, làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thì cơ bản số này vẫn được doanh nghiệp trả một phần lương khi nghỉ dịch nên việc trở lại tương đối tốt.
Đối tượng thứ hai là những lao động không dài hạn, làm việc ở công ty nhỏ thì không biết bao giờ quay trở lại.
Thứ ba là số lao động tự do, như ở tp hcm là rất lớn, hầu hết không có hợp đồng, tự vào làm việc.
Thứ tư là số người đi theo con để trông cháu cũng khó nắm bắt.
Phó Thủ tướng khẳng định có hai vấn đề lớn phải giải quyết.
Phải kiểm soát dịch cho tốt vì vấn đề người lao động sợ nhất là quay lại làm rồi lại dịch.
Lại phải tìm cách đối phó trở về quê.
Thực tế qua đợt dịch thấy đời sống của người dân kẹt lại rất khổ.
Vấn đề khác là phải mở lại trường học thì mới có chỗ trông con trẻ để bố mẹ đi làm.
Phó Thủ tướng trình bày việc phòng chống dịch sao cho hiệu quả.
Nhất là vấn đề xét nghiệm để không phải là gánh nặng với doanh nghiệp, người lao động.
Doanh nghiệp cũng phải làm mọi việc một cách thực chất, không chỉ là hình thức.
Phó Thủ tướng cũng đề cập các biện pháp như chủ động lo vaccine phòng bệnh cho người lao động.
Bố trí đón người lao động trở lại.
Các nước cũng đang trong tình trạng như Việt Nam, Singapore, Malaysia thiếu tới gần 1 triệu lao động.
Còn phải tính mở cửa đón lao động nước ngoài vào.
Nước nào cũng có những gói hỗ trợ lớn để hỗ trợ cho người lao động trở lại.
Việt Nam cũng cần phải có những tính toán căn cơ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nói. Cụ thể, Phó Thủ tướng cho biết, nếu vì chống dịch là một cuộc chiến, thì đến nay, chúng ta kiểm soát được tình hình theo.
Và mọi việc dường như được khởi sắc. Chỉ số phục hồi COVID-19, theo nghiên cứu một tháng trước, chúng ta đứng chót bảng thì bây giờ đã đứng giữa bảng. Tuy nhiên, cuộc chiến này vẫn đang tiếp diễn. Từ mấy ngày nay số ca nhiễm vẫn tăng. Ngay các đại biểu ngồi đây có nhiều đồng chí lãnh đạo tỉnh mấy hôm nay, họp Quốc hội vẫn phải thường xuyên chỉ đạo với nhà.
Là người trực tiếp theo dõi diễn biến của dịch từ đầu, cũng là người ở trong vùng dịch.
Phó Thủ tướng đánh giá những ý kiến của đại biểu Quốc hội vào sáng 10 tháng 11.
về những bất cập, hạn chế trong chống dịch là rất đúng.
Phó Thủ tướng nói.
Có những vấn đề mới xuất hiện trong lúc chúng ta chống dịch, khi hệ thống y tế bị quá tải.
Nhưng có lúc cũng do những tồn tại không chỉ trong ngành y tế.
mà trong cả quản lý điều hành xã hội nói chung.
Tất cả ý kiến này, chúng ta sẽ phải nghiêm túc tiếp thu.
Để từng bước khắc phục, nhưng cũng rất khẩn trương để khắc phục.
Chúng ta không thể để một đợt dịch gây đau thương, tổn thất lớn như vừa rồi xảy ra nữa.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Cũng theo Phó Thủ tướng.
Không chỉ lực lượng y tế.
Các lực lượng công an, bộ đội.
Mà toàn bộ lực lượng cán bộ chính quyền cơ sở.
Lực lượng Đảng.
Mặt trận ở tp hcm.
và các tỉnh có dịch diễn biến nặng đều vô cùng vất vả.
Các lực lượng đều bị quá tải.
Chúng ta không phải là một xã hội lý tưởng, quản lý như máy tính.
Hàng đêm ở đây chúng tôi vẫn phải giải quyết hàng mấy chục, hàng trăm bà con.
Đi từ tp hcm, từ Bình Dương về các tỉnh.
Giải quyết thông thoáng.
Cho đi cũng không được.
Vì hôm sau bà con sẽ về nhiều hơn.
Mà giữ bà con lại thì người già trẻ con rồi có khi mưa.
Day dứt lắm.
Tất cả các đồng chí lãnh đạo tỉnh đều vô cùng day dứt.
Và không có ai yên lòng được.
Phó Thủ tướng xúc động chia sẻ.
Để giữ vững thành quả chống dịch.
Phó Thủ tướng cho biết.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128.
Và đang xây dựng chiến lược tổng thể ứng phó với dịch bệnh COVID-19 trong 2 năm tới.
Để phục hồi trong và sau covid mười chín.
Trong đó có một số việc cần phải tập trung thực hiện.
Chúng ta phải đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Người đã tiêm vaccine dù mới một mũi.
Thì vẫn còn lây nhưng sẽ chậm đi.
Tỷ lệ bệnh nhân bị nặng rất ít.
Phó Thủ tướng cho biết hiện nay.
Bộ Y tế đã đánh giá về vấn đề này.
Nhưng thực tiễn từ Bình Dương, Phú Thọ.
thì tỷ lệ người đã tiêm vaccine bị nhiễm covid mười chín có diễn biến nặng rất thấp.
Điều đó cho phép chúng ta bình tĩnh hơn trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Khi đã tiêm xong vaccine.
Đến nay, để tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín cho người lớn.
Miền Bắc thiếu 23 triệu liều.
Vào tuần thứ tư của tháng 11 năm 2021.
Sẽ phân đủ vaccine covid mười chín cho toàn bộ các tỉnh phía Bắc.
Các tỉnh miền Trung cần thêm 5 triệu liều.
Tuần thứ ba của tháng 11 năm 2021 sẽ có đủ.
Các tỉnh Tây Nguyên cần 2,5 triệu liều vaccine.
Tuần thứ hai tháng 11 năm 2021 sẽ được cấp đủ.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
và các tỉnh miền Nam nói chung.
Còn thiếu 4 triệu liều.
Và tuần này sẽ được phân đủ.
Thứ hai, Phó Thủ tướng khẳng định.
Dù đã tiêm đủ vaccine.
Thì vẫn phải thực hiện nghiêm đeo khẩu trang, thông điệp 5K.
Ngay cả khi tiêm hết 100% người từ 12 tuổi.
Thì mới chỉ chiếm 80 dân số.
Với hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt khoảng 80.
Thì mới có khoảng 64.
Dân số được bảo vệ.
Vẫn còn hàng triệu người có nguy cơ lây nhiễm.
Phó Thủ tướng phân tích và nêu rõ.
Nếu mỗi người không thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Năm k trong sinh hoạt.
Trong sản xuất.
Thì dịch sẽ tiếp tục lây nhiễm cho nhiều người.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế.
Phó Thủ tướng cũng nói thêm.
Chúng ta hiện nay chỉ tiêm và tiêm.
Trước đây còn đắn đo đối tượng nào.
Thì bây giờ đã tiêm gọn từng nơi.
Dù đã tiêm vaccine nhưng dịch vẫn lây nhiễm.
Do đó chúng ta phải nhớ đây là giai đoạn bình thường mới.
Tất cả cần phải đeo khẩu trang.
Quốc hội làm gương vẫn đeo khẩu trang.
Toàn dân phải nhớ khẩu hiệu 5K.
Để chung sống an toàn với dịch.
Phó Thủ tướng cho rằng.
Khi đã tiêm vaccine.
Thì chỉ cần thực hiện giám sát y tế thật nghiêm ngặt.
Trong đó có câu chuyện về xét nghiệm.
Theo đó phải chủ động toàn bộ nguồn cung về các công nghệ.
Các sinh phẩm xét nghiệm.
Khi bước vào tình trạng khẩn cấp.
Hay thảm họa y tế.
Các lực lượng vẫn lúng túng.
Do đó cần tập huấn không chỉ về y tế.
Mà còn tập huấn cán bộ quản lý cấp cơ sở, cấp huyện.
Chúng tôi đã yêu cầu Bộ Y tế trình.
Và chính phủ sẽ mua tập trung kit xét nghiệm với giá rẻ hơn.
Điều quan trọng.
Là chủ động cho các địa phương.
Chúng ta cũng thực hiện cách ly theo phương thức mới.
Không phải cách ly như cũ.
Để mọi người thực sự có được bình thường mới như các nước châu Âu đang làm.
Chúng ta phải sẵn sàng về thuốc.
Các loại thuốc thông thường.
Điều trị các triệu chứng chúng ta đã có đủ.
Còn thuốc điều trị virus từ sớm cũng đã dự trù.
Và đến bây giờ có thể nói là đủ.
Điều quan trọng.
Là chúng ta phải điều trị sớm và thực hành điều trị tại nhà.
Đặc biệt là chúng ta cần phải tiếp tục giám sát.
Với những người có bệnh nền, tuổi cao.
nhất là học sinh.
vì các cháu sẽ chưa được tiêm vaccine.
Chúng ta sẽ chỉ tiêm vaccine.
Khi nào Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị.
Phó Thủ tướng nói.
Từ thực tiễn tại tp hcm.
Phó Thủ tướng cho rằng.
Phải tiếp tục quán triệt.
Tập huấn, diễn tập năng lực chỉ huy.
Điều hành giữa tất cả các lực lượng phòng chống dịch.
Cho cán bộ quản lý cấp cơ sở, cấp huyện.
Nhất là trong tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Quan trọng nhất là phải diễn tập năng lực chỉ huy, phối hợp.
Điều hành với tất cả lực lượng.
Bình thường có thể làm tốt.
Nhưng khi bước vào tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Tình trạng khẩn cấp.
Thảm họa y tế thì lúng túng.
Không chỉ tập huấn về y tế.
Mà cán bộ quản lý cơ sở cấp huyện cũng cần tập huấn.
Làm tốt những điểm này.
Sẽ tránh được tổn thất và kinh tế sẽ phục hồi.
Nếu tiêm thật nhanh.
Chúng ta sẽ vươn lên trở thành một trong số những nước có độ phủ vaccine lớn nhất thế giới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Lãnh đạo tp hcm.
Lãnh đạo thành phố Thủ Đức.
Đã có buổi làm việc với Ban Quản lý Khu Công nghệ cao tp hcm.
Về tình hình triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín.
và phục hồi sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp.
Báo cáo tại buổi làm việc.
Trưởng ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm.
Nguyễn Anh Thi cho hay.
Tính đến ngày 8 tháng 11.
Khu công nghệ cao có 88 dự án hoạt động.
Với tổng số 45.425 lao động.
Trong đó, người lao động cư trú tại tp hcm.
Là 38.438 người.
và ngoài tp hcm.
là sáu chín trăm tám mươi bảy người
87 người.
Kim ngạch xuất khẩu của khu công nghệ cao.
mười tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Đạt 28,98 tỷ USD.
So với cùng kỳ năm trước.
trong mười tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Ban quản lý đã cấp mới một giấy chứng nhận đầu tư trong nước.
Với tổng vốn đăng ký.
Là 162,608 tỷ đồng.
Cấp điều chỉnh tăng vốn 784 triệu USD.
Cho ba dự án FDI.
Và 6,6 tỷ đồng.
Cho một dự án Việt Nam.
Thu hút đầu tư tại khu công nghệ cao.
Đạt 3.610 triệu USD.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Tình hình dịch bệnh tại khu công nghệ cao được kiểm soát tốt.
Dù số doanh nghiệp có ca mắc covid mười chín.
Và số ca mắc COVID-19 bắt đầu tăng.
Từ giữa tháng 10 đến nay.
Cùng với việc mở rộng quy mô sử dụng lao động của doanh nghiệp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho biết.
Khi tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn thành phố.
Khu công nghệ cao nhanh chóng chấp hành quy định giãn cách.
Ở giai đoạn thích ứng trong điều kiện bình thường mới.
Khu công nghệ cao.
Triển khai thực hiện khá tốt nghị quyết 128 của chính phủ.
Và chỉ thị 18 của Ban nhân dân thành phố.
Qua kiểm tra một số doanh nghiệp.
Tôi nhận thấy một số điểm sáng.
Mà khu công nghệ cao.
Đã triển khai thực hiện.
Theo chỉ đạo của Thành ủy.
và Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban quản lý đã chăm sóc các doanh nghiệp.
Người lao động rất tốt.
Đây cũng chính là hành động có ý nghĩa.
Không khác gì hoạt động xúc tiến đầu tư.
Bí thư Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Văn Nên cũng đánh giá cao.
Việc khu công nghệ cao đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe người lao động.
Sức khỏe doanh nghiệp lên hàng đầu.
Trong công tác phòng chống dịch.
Là hoàn toàn chính xác.
Ông Nguyễn Văn Nên yêu cầu trong giai đoạn phục hồi kinh tế.
Mục tiêu này cần không thay đổi.
Và phát huy tốt hơn.
Ông Nguyễn Văn Nên cũng đánh giá cao.
Việc ban quản lý đã ứng dụng công nghệ.
Trong quản lý dữ liệu người lao động.
Kết nối với dữ liệu thành phố để kiểm soát dịch bệnh.
Kiểm soát rủi ro là mô hình tiên phong của thành phố.
Với những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.